Hôm nay 12 tháng 6, giá xăng dầu trong nước được điều chỉnh theo chu kỳ 15 ngày.
Giá xăng RON 92 dùng để pha chế xăng E5 RON 92 trung bình 15 ngày qua là 38,41 đô la Mỹ một thùng.
Tăng 15% so với kỳ trước.
Xăng RON 95 là 41,34 đô la Mỹ một thùng, tăng khoảng 14% so với kỳ trước.
Trong kỳ điều chỉnh hôm nay, nhiều khả năng liên bộ sẽ thực hiện chi quỹ bình ổn xăng dầu và trích lập quỹ.
Tại kỳ điều chỉnh gần nhất, Liên Bộ đã thực hiện trích lập quỹ bình ổn xăng dầu với xăng E5 RON 92 ở mức 100 đồng một lít.
Xăng RON 95 trích lập ở mức 400 đồng một lít.
Nếu giữ nguyên mức chi và trích lập quỹ như kỳ điều chỉnh trước, giá xăng E5 có thể tăng khoảng 800 đến 1.000 đồng một lít.
Xăng RON 95 có thể tăng khoảng 1.000 đồng một lít.
Hôm nay là phiên tăng giá thứ ba liên tiếp.
Sau kỳ điều chỉnh, xăng E5 RON 92 không cao hơn mức 12.402 đồng một lít.
Xăng RON 953 không cao hơn 13.125 đồng một lít.
Dầu diesel 0.05 S không cao hơn 10.749 đồng một lít.
Dầu hỏa không cao hơn 8.757 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 CST 3.5S không cao hơn 9.492 đồng một kg.